Tiêm corticoid là thoái hóa khớp và viêm gân, viêm khớp, viêm khớp dạng thấp, viêm khớp gút, viêm bao gân gấp.
Tuy nhiên, người bệnh cần tuyệt đối cẩn trọng, tránh lạm dụng, gây ra những hậu quả nặng nề.
Nội dung cụ thể sẽ có trong Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Thưa bác sĩ, hiện nay thì rất phổ biến là tình trạng là lạm dụng thuốc giảm đau corticoid.
Bác sĩ có thể cho biết một cách cụ thể hơn nếu tình trạng này kéo dài thì có thể dẫn đến những cái biến chứng và những cái nguy hiểm như thế nào đối với sức khỏe của người sử dụng ạ?
Corticoid ấy, thì thực tế là cái thuốc đấy thì là có nhiều người người ta đánh giá nó là một cái thuốc thần dược.
Thế nhưng mà đánh giá là thần dược bởi vì cái tác dụng gọi là chính của nó rất mạnh.
Ví dụ tác dụng chống viêm này, nó có ba loại tác dụng, đó là tác dụng chống viêm này, chống dị ứng này và ức chế miễn dịch. Thế thì.
Khi mà người ta bị bệnh xong rồi đi đến những cái gọi là hiệu, kể cả hiệu thuốc bên ngoài hay là các cái cơ sở y tế không phải chuyên khoa ấy.
Thì là thường là người ta sẽ điều trị gọi là bằng những cái loại thuốc mà để cho nó nhanh nhất có thể, để cho người bệnh cảm thấy rất là happy.
Nhưng mà khi mà dùng cái đấy lâu dài nó sẽ gây ra những cái tác dụng phụ không mong muốn.
Ví dụ như kiểu là nó ảnh hưởng lên các cái cơ quan tim mạch này.
Ảnh hưởng lên hệ thống cơ xương khớp này, ảnh hưởng lên tình trạng tăng huyết áp này, dẫn đến rối loạn chuyển hóa này.
Tức là nó ảnh hưởng đến một loạt các cái cơ quan trong cơ thể của mình.
Biến chứng mà nặng nề nhất của nó thường là biến chứng gọi là suy tuyến thượng thận và có thể dẫn đến tử vong nếu mà không điều trị kịp thời.
Qua đây thì bác sĩ có thể có thêm những cái tư vấn như thế nào để cho các cái bệnh nhân có thể hiểu được về các cái tác hại.
Cũng như là mình cần có những lưu ý trong quá trình sử dụng.
Và đặc biệt là không nên tự ý sử dụng thuốc khi mà chưa có sự thăm khám cũng như là sự tư vấn từ các bác sĩ.
Khi mà bệnh nhân mà có mắc những cái bệnh lý, nếu mà bệnh lý thông thường.
Thì trên Bộ Y tế người ta đã chia ra thành là bệnh có thể gọi là thuốc, có thể gọi là không cần kê đơn.
Mà thuốc cần kê đơn, ví dụ những mà uống những cái thuốc mà không cần kê đơn thì như kiểu cảm cúm thông thường ấy.
Thì có thể gọi là mua bên ngoài.
Nhưng còn những cái mà bệnh mà nó hơi phức tạp một chút mà cần đến những cái chuyên sâu hơn một chút.
Và nhất là đối với cả những cái người mà có tuổi rồi mà mắc nhiều các bệnh lý nền kết hợp ấy.
Thì theo mình nghĩ là nên đến bệnh viện tuyến chuyên sâu hơn thì người ta sẽ điều trị.
Và không phải điều trị vào một bệnh này mà người ta còn kiểm soát được những cái bệnh khác.
Thực ra thì ở chỗ chuyên khoa cơ xương khớp của bệnh viện Tâm Anh ấy.
Thì đã gặp cũng tương đối là nhiều những cái bệnh nhân.
Mà người ta kiểu đến mà nhiều khi mình lại coi như giải quyết hậu quả.
Và điều trị lại những cái biến chứng.
Quá trình đấy thì chắc chắn là sẽ lâu dài hơn rồi.
Giống như kiểu bảo là phòng bệnh hơn chữa bệnh ấy.
Khi mà đã xảy ra rồi thì điều trị bao giờ nó sẽ phức tạp hơn là khi mà mình điều trị sớm.
Thế nên là cần bệnh nhân là cần được đến tuyến chuyên khoa càng sớm càng tốt.
Thì lúc đấy điều trị thì sẽ hiệu quả hơn là so với khi mà sự việc nó đã xảy ra hết rồi. Vâng, một lần nữa thì xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình.
vâng một lần nữa thì xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình
Đầu ngành, bác sĩ ngoại khoa giàu kinh nghiệm. Đây cũng là một trong những đơn vị tiên phong trong việc chẩn đoán và điều trị các bệnh về cơ xương khớp.
Với kỹ thuật hiện đại theo phác đồ cập nhật quốc tế.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.